Hà Nội ngày 23 tháng 3 thêm 13.005 ca mắc mới.
Hà Nội thêm hơn 13 ca Covid-19 mới, chỉ còn 297.000 F0 điều trị, theo dõi.
Sở Y tế Hà Nội vào tối ngày 23 tháng 3 thông tin, trong 24 giờ qua.
Thành phố ghi nhận 13.005 ca Covid-19 mới, giảm hơn 3.000 ca so với hôm qua.
Đây là ngày thứ 12 liên tục số ca bệnh ở thủ đô giảm.
Bệnh nhân phân bố tại 401 xã phường thị trấn, thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 1.
Đông Anh 1.036, Long Biên 729, Hoàng Mai 631, Mê Linh 600.
cộng dồn số ca mắc tại hà nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày hai mươi chín tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một đến nay là một hai trăm mười tám hai trăm bảy mươi chín ca
218.279 ca. Theo báo cáo của Sở.
Y tế Hà Nội, tính đến hết ngày 22 tháng 3, Hà Nội có hơn 297.000 bệnh nhân đang điều trị theo dõi, giảm gần 20.000 ca so với hôm 21 tháng 3.
Trong đó có 2.453 người điều trị tại bệnh viện chiếm 0,82%, 249 người tại cơ sở thu dung của quận huyện thị xã, còn lại 294.321 người theo dõi tại nhà.
Hôm qua, Hà Nội có 4 ca Covid-19 tử vong, nâng tổng số ca tử vong lên 1.309 người.
Hiện tại 82,2% người từ 18 tuổi trở lên ở Hà Nội đã được tiêm vaccine covid mười chín mũi nhắc lại.
Thủ đô phấn đấu đến hết tháng 3, nghĩa là còn một tuần nữa sẽ hoàn thành mục tiêu tiêm đủ mũi ba nhắc lại cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Thưa quý vị, chúng tôi rất vui khi hàng ngày được cập nhật những tin tức về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong cả nước đã dần hạ nhiệt và có những chuyển biến vô cùng tích cực.
Mới đây tại Hà Nội, lãnh đạo một số bệnh viện điều trị bệnh nhân COVID-19 đều cho biết tỷ lệ F0 nhập viện và tử vong giảm mạnh.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thị Lan Hương, phó giám đốc Bệnh viện Thanh Nhàn thông tin, những ngày gần đây, F0 nặng nhập viện giảm nhiều.
Bệnh viện chỉ còn gần 100 bệnh nhân nội trú, số bệnh nhân tử vong do Covid-19 cũng giảm mạnh, trung bình một ca một ngày.
Do vậy, bệnh viện đã thu hẹp điều trị khi còn hai khu hồi sức và một khu cho bệnh nhân trung bình.
Trước đó, bệnh viện có 3 đến 4 khu hồi sức cho bệnh nhân COVID-19.
Tiến sĩ Nguyễn Văn Thường, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cũng thông tin.
Bệnh viện còn khoảng 150 f đang điều trị, bằng 30% so với giai đoạn cao điểm.
Trung bình mỗi ngày, bệnh viện chỉ tiếp nhận 10 ca, bên cạnh số F nhập viện giảm mạnh thì số ca tử vong cũng giảm.
Tuần qua, bệnh viện ghi nhận hơn 10 ca tử vong do Covid-19, giảm nhiều so với lúc cao điểm lên tới hơn 40 ca một tuần.
Được biết rằng, trong lúc cao điểm bệnh viện phải chuẩn bị 7 tầng để điều trị Covid-19, nhưng hiện thu lại 2 tầng, chỉ 5 tầng điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Số F nhập viện giảm quá nửa so với lúc đỉnh điểm.
Bệnh viện được Sở Y tế Hà Nội giao 400 giường điều trị bệnh nhân COVID-19, gồm 200 giường tầng 2 và 200 giường tầng 3.
Lúc cao điểm bệnh viện tiếp nhận tới 450 người.
Nhưng giờ khoảng 160 bệnh nhân, chia sẻ bởi bác sĩ chuyên khoa 2 Lê Hoàng Tú, phó giám đốc bệnh viện.
2 đến 3 ngày gần đây, bệnh viện không ghi nhận ca tử vong nào và cũng không có ca F nào thở máy xâm nhập.
Theo lãnh đạo các bệnh viện, những bệnh nhân nặng đa số là cao.
Tuổi, bệnh nền, chưa tiêm vaccine.
Tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố mới đây.
Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà khẳng định số ca mắc, ca nhập viện có chiều hướng giảm.
Tỷ lệ bệnh nhân nặng, bệnh nhân chuyển tầng cũng có xu hướng giảm.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng đánh giá.
Những ngày qua, số ca mắc Covid-19 còn cao nhưng xu hướng giảm, tỷ lệ bệnh nhân F0 nhập viện thấp.
Số ca tử vong giảm, điều đó cho thấy thành phố đã kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Thành phố đã ra soát, kiện toàn, bổ sung lại các tổ theo dõi, hỗ trợ người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Và tổ Covid-19 cộng đồng với gần 120.000 người tham gia.
Số ca nhiễm F nặng phải nhập viện và số người tử vong giảm mạnh tại các bệnh viện.
Là những thông tin đáng mừng về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thủ đô.
Điều này giúp hạn chế rất nhiều sự quá tải trong các bệnh viện.
Đảm bảo được quá trình điều trị cho người bệnh nói chung và bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 nói riêng.
Trong khi dịch bệnh vẫn diễn biến khó lường, một bộ phận người dân vẫn bất chấp khả năng nguy cơ nhiễm bệnh.
Để chụp được những tấm ảnh với hoa phong linh thì không biết đến khi nào Hà Nội mới giảm được số ca nhiễm COVID-19.
Những ngày gần đây, con đường hoa phong linh dài khoảng 400 mét trong khuôn viên khu đô thị Park City.
Đường La Khê, quận Hà Đông trở thành địa điểm thu hút nhiều người tới tham quan.
Và chụp ảnh, bởi hoa phong linh và hoa gạo đang vào mùa nở rộ.
Một bộ phận người với tâm lý chủ quan coi thường dịch bệnh đã diện áo dài và nhiều mẫu thời trang khác nhau để ghi lại những bức ảnh đáng nhớ.
Nhiều thời điểm, con đường hoa này trở nên thất thủ, ai cũng muốn ghi lại những khoảnh khắc đẹp bên hoa.
Thậm chí, nhiều người còn thuê cả ekip, thợ chụp ảnh, thợ trang điểm, mang theo rất nhiều áo dài, váy.
Chuẩn bị thang, ghế cao để dễ dàng chụp ảnh.
Dẫn đến một biển người không đeo khẩu trang chen lấn.
Tranh nhau chụp ảnh, trong đó không ít gia đình đưa theo cả con nhỏ, đối tượng chưa được tiêm chủng.
Hình ảnh này một lần nữa lại nhắc chúng ta cần nhớ lại bài học đắt giá của Ấn Độ.
Đó là bài học về hành vi cộng đồng, bài học về coi thường dịch bệnh.
Nhiều người lấy lý do sau nhiều tháng dịch bệnh ít được đi chơi.
Việc ra ngoài cảm nhận vẻ đẹp của con đường ngập hoa là nhu cầu chính đáng.
Là một cách để giảm stress sau những tháng ngày tù túng chỉ quanh quẩn trong nhà.
Cũng có người lý do rằng.
Hà Nội đã hoàn thành việc tiêm phủ vaccine mũi ba cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Và có thể tạm yên tâm với dịch.
Tuy nhiên, cần ý thức rằng.
Việc tiêm vaccine chỉ giúp chúng ta hạn chế diễn biến nặng khi mắc covid mười chín.
Chứ không phải là hoàn toàn miễn nhiễm.
Rất nhiều người dân đã được tiêm đủ 3 mũi vaccine nhưng vẫn bị nhiễm.
Cả nước đang trong giai đoạn nới lỏng bình thường mới.
Nhưng nới lỏng không có nghĩa là buông xuôi.
Phải luôn kiểm soát tình hình bởi nếu một ca f xâm nhập vào thành phố.
Dịch Covid-19 tại Hà Nội hoàn toàn có nguy cơ bùng phát trở lại.
Và tạo ra nhiều chùm lây nhiễm nghiêm trọng.
Chỉ khi mỗi người dân kiểm soát được hành động của chính mình.
Hạn chế tập trung đông người và thực hiện nghiêm quy định 5K.
Có ý thức chấp hành các quy định về phòng chống dịch.
Có tinh thần trách nhiệm cao, đồng lòng cùng nhà nước chống dịch.
Mới tạo nên lá chắn vững chắc để ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Sớm đưa xã hội trở lại trạng thái bình thường mới.
Giảm tải cho đội ngũ đang làm công tác chống dịch nơi tuyến đầu.
Giảm tải cho hệ thống y tế, các y bác sĩ.
Dịch bệnh vẫn đang diễn biến khó lường.
Việc chống dịch không chỉ của một người mà là của tất cả người dân Việt Nam.
Vì vậy mỗi chúng ta không nên lơ là cảnh giác.
Mà cần quyết tâm đồng lòng thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Để đẩy lùi dịch bệnh, để cuộc sống sớm trở lại trạng thái bình ổn như trước.
Tình hình dịch Covid-19.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 22 tháng 3 đến 16 h ngày 23 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 127.883 ca nhiễm mới.
Trong đó có 5 ca nhập cảnh và 127.878 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 2.853 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố.
Có 89.186 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
hà nội mười ba năm phú thọ năm ba trăm linh bảy
hà nội mười ba năm phú thọ năm ba trăm linh bảy
An 4 425, Lạng Sơn 4 408, Bắc Ninh 4 398, Lào Cai 4 149, Hải Dương bốn.
Bắc Giang 3 997, Yên Bái 3 993, Vĩnh Phúc 3 577, Đắk Lắc ba.
Sơn La 3 321, Quảng Bình 3 175, Thái Bình 2 976, Hà Giang 2 900.
bến tre hai tám trăm bảy mươi
Tuyên Quang 2.856, Hưng Yên 2.740, Quảng Ninh 2.688, Cà Mau 2.678, Thái Nguyên 2.666, Hòa Bình 2.607, Cao Bằng 2.444, Bình Định 2.348, Điện Biên 2.319, Lâm Đồng 2.247, Vĩnh Long 2.172, Bắc Cạn 2.039, Quảng Trị 1.918, Lai Châu 1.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
Phú Yên 896, Khánh Hòa 819, Đà Nẵng 712, Thừa Thiên Huế 658, Bình Thuận 651, Quảng Nam 361, Bạc Liêu 254, An Giang 188, Long An 178, Đồng Nai 136, Kiên Giang 125, Cần Thơ 124, Đồng Tháp 78, Ninh Thuận 65, Sóc Trăng 60, Hậu Giang 44, Tiền Giang 10.
Ngày 23 tháng 3 năm 2022, Sở Y tế Tuyên Quang đăng ký bổ sung 12.954 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Hà Nội giảm 3.009 ca, Hòa Bình giảm 717 ca và Tuyên Quang giảm 713 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Bến Tre tăng 1.122 ca, Hà Giang tăng 9.
947 ca và Bắc Ninh tăng 925 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 146.192 ca mỗi ngày.
Về tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 8.479.751 ca nhiễm, đứng thứ 14 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 121 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người thì có 85.790 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 8.472.072 ca, trong đó có 4.658.453 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.217.105, Thành phố Hồ Chí Minh 586.910, Bình Dương ba trăm sáu.
Nghệ An 360 496, Hải Dương ba trăm hai mươi.
Tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Số bệnh nhân khỏi bệnh được công bố trong ngày là 192.465 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 4.661.270 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.764 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 3.171 ca.

Tử vong xếp thứ 24 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba trong các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á.
Xếp thứ tư các nước ASEAN.